Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra trên đường DT 759 đoạn qua xã Đa Kia, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước vào chiều ngày hôm qua.
Chiếc xe ô tô bán tải đã đâm trực diện vào xe máy khiến hai người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 14 h 30 chiều ngày 25 tháng 1, xe ô tô bán tải mang biển số 93C16360 chưa rõ người điều khiển, lưu thông trên đường DT.
Khi đến xã Đa Kia đã bất ngờ va chạm với xe máy do hai người đàn ông điều khiển chở nhau lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú tông mạnh đã khiến chiếc xe máy bị dính chặt dưới gầm trước của xe ô tô, hai người đàn ông đi trên xe máy văng vào lề đường, tử vong tại chỗ.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ huy động 100% quân số để hỗ trợ người dân trong quá trình trở lại thành phố làm việc, học tập sau kỳ nghỉ Tết.
Bộ Công an yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc tiếp tục bố trí cán bộ chiến sĩ thường trực trên các tuyến giao thông để hỗ trợ giúp đỡ người dân trong quá trình trở lại các đô thị để làm việc, lao động, học tập.
Lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương huy động tối đa cán bộ chiến sĩ để tổ chức triển khai các phương án phân luồng, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên các tuyến cao tốc, tuyến quốc lộ trọng điểm và các tuyến cửa ngõ xuyên tâm các thành phố, nhất là ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Cảnh sát giao thông toàn quốc cũng tăng cường các hoạt động tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân dẫn đến nguy cơ ủn tắc, tai nạn giao thông.
Thưa quý vị, ngày 25 tháng 1, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt giam Nguyễn Hoàng Hiếu, sinh năm 1992, ngụ thành phố Thủ Đức cùng 9 đối tượng để điều tra về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Hiếu thuê căn hộ ở.
Trung cư tại phường Trường Thọ, thành phố Thủ Đức để làm cơ sở hoạt động. Năm.
Năm 2021, Hiếu lấy tài khoản của một đối tượng để tổ chức hoạt động cá độ bóng đá trên mạng qua các trang web cá cược, sau đó chia thành các tài khoản nhỏ để cung cấp cho người khác tham gia cá độ bóng đá qua mạng các giải thi đấu quốc tế, giải World Cup 2022 và giải AFF Cup vừa qua.
Hiếu giao nhiệm vụ cho Nguyễn Đức Duy, hay còn gọi là Tèo, sinh năm 1991, phụ giúp giao nhận tiền cá độ của các đại lý cấp dưới qua hệ thống dịch vụ Internet Banking mở tại các.

hiếu giao nhiệm vụ cho nguyễn đức duy hay còn gọi là tèo sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một phụ giúp giao nhận tiền cá độ của các đại lý cấp dưới qua hệ thống dịch vụ internet banking